Tại Hà Nội đã diễn ra khai mạc hội nghị Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam lần thứ 3 khóa 12.
Và tổ chức khai trương hệ thống tư vấn pháp luật trực tuyến của Công đoàn Việt Nam cho đoàn viên, người lao động.
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Bùi Văn Cường, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ bày tỏ mong muốn.
Trong thời gian tới, hoạt động công đoàn trong các cơ quan hành chính nhà nước cần đổi mới mạnh mẽ hơn.
Thích ứng với hội nhập quốc tế, nhất là trước bối cảnh CPTPP có hiệu lực.
Đồng chí cũng nhấn mạnh Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cần đẩy mạnh cải cách hành chính.
Ứng dụng công nghệ trong thủ tục hành chính để hoạt động công đoàn hiệu quả hơn.
Hội nghị lần này thảo luận nhiều nội dung quan trọng về nghị quyết.
Của Ban chấp hành về công tác tài chính công đoàn, đề án thực hiện thí điểm mô hình chuỗi hoạt động kinh tế.
Quy định tiêu chuẩn các chức danh cán bộ công đoàn các cấp.
Chiều cùng ngày, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chính thức khai trương hệ thống tư vấn pháp luật.
Của Công đoàn Việt Nam cho đoàn viên người lao động.
Dữ liệu của phần mềm tư vấn pháp luật trực tuyến công đoàn gồm 200 câu hỏi.
Tình huống thực tế mà người lao động quan tâm thường xuyên xảy ra trên thực tế.